Hội Nhà báo thành phố Hải Phòng phối hợp với Phòng Tuyên huấn, Cục Chính trị Hải quân và Báo Hải quân Việt Nam.
Đã tổ chức trao tặng toàn bộ số báo xuân được trưng bày tại Hội báo Xuân Đinh Dậu 2017 tại Hải Phòng.
Cho chiến sĩ Hải đội 4, Bộ Tư lệnh Hải quân vùng 1, Quân chủng Hải quân.
Hơn 40 ấn phẩm báo Xuân Đinh Dậu 2017 của các cơ quan báo chí Hải Phòng và các cơ quan báo chí trong toàn quốc.
Thể hiện sinh động sự phát triển, đổi mới mạnh mẽ của đất nước và thành phố Hải Phòng.
Đã được trao tận tay cán bộ, chiến sĩ hải quân, những người lính vẫn luôn kiên cường bám biển.
Vượt mọi thử thách gian lao, không tiếc máu xương để bảo vệ vững chắc vùng biển, hải đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Đây là những món ăn tinh thần không thể thiếu đối với cán bộ, chiến sĩ trong đơn vị.
Khích lệ các chiến sĩ trong đơn vị nỗ lực vượt qua khó khăn, gian khổ.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ biển trời Tổ quốc thiêng liêng mà Đảng và nhân dân giao phó.